Những ngày qua, một số thông tin trên mạng xã hội cho rằng có việc chính quyền địa phương tại Thanh Hóa ép người dân ký đơn không nhận tiền hỗ trợ từ gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Trước sự quan tâm của dư luận, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc để điều tra xác minh làm rõ.
Gia đình chị Đỗ Thị Ngọc ở thôn 4 xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa có 4 khẩu, được nhận gần 4 triệu đồng hỗ trợ do bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cho rằng nhiều gia đình khác còn khó khăn hơn, chị đã nhường lại một suất của mình.
Việc làm này hoàn toàn tự nguyện và chị rất buồn vì những thông tin tiêu cực trong vài ngày qua. Mình chiêm tivi ví chẳng hạn như đợt vừa rồi là mình chiêm là có cái bà cố là tám mấy tuổi thì bà xin chút là tất.
Cả là bà gửi cả số cận nghèo, hộ nghèo bà không lấy. Theo mình nghĩ là bà đã già lấy 8 tuổi rồi mà bà vẫn không cần đến cái đó để là muốn nhường cho người khác. Thì mình thì nói thật là mình tay chân đang còn khỏe mạnh, tuy mắt kiếng nhưng mình vẫn còn làm được. Thì bởi sao là mình lại không theo bà, không bắt chước bà để mà nuôi gương cho con cho cháu. Cũng giống như chị Ngọc, hàng nghìn hộ dân tại Thanh Hóa đã có quyết định tương tự.
Trước những thông tin tiêu cực, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Đa số đối tượng đã chia sẻ lại thông tin mà không nhận thức được rằng hành động của mình đã bôi đen, bóp méo những nỗ lực của toàn dân trong cuộc chiến với dịch COVID.
19. Bài học là đúng là chùa chứ khỏi sau này đừng bấm chia sẻ lung tung. Một số.
Đối tượng thì trong đấy có những đối tượng có thể là do về cái hiểu biết.
Nếu có thì chúng tôi đề nghị tác động, gỡ bỏ và cam kết không tái phạm.
Một số đối tượng có vi phạm gây hoang mang dư luận, gây phức tạp tình hình thì chúng tôi đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Cùng với việc xử lý nghiêm các trường hợp đăng thông tin sai sự thật.
Hiện tại, cơ quan chức năng đang rất cần sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Trong đó có những người sử dụng mạng xã hội để chung tay loại bỏ những thông tin tiêu cực.
Xây dựng một không gian mạng lành mạnh, hữu ích.